Kỳ họp thứ 16, kỳ họp bất thường Hội đồng nhân dân tp Hcm khóa 11 vừa qua.
Đã thông qua chủ trương tăng phí đăng ký ô tô xe máy trên địa bàn thành phố.
Theo đó, phí đăng ký ô tô dưới 9 chỗ có mức tăng cao nhất từ 11 triệu lên 20 triệu đồng mỗi lần cấp.
Các loại ô tô khác, mức phí đăng ký tăng từ 150.000 đồng lên 500.000 đồng một xe.
Sơ mi rơ móc đăng ký rời, container tăng từ 150.000 lên 200.000 đồng.
Xe máy từ 15 triệu trở xuống, phí đăng ký từ 750.000 đồng lên 1 triệu đồng.
Trên 15 triệu đến 40 triệu, tăng từ 1,5 triệu lên 2 triệu đồng.
Hơn 40 triệu, tăng từ 3 đến 4 triệu đồng.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 825.000 ô tô và hơn 8,1 triệu xe máy.
Mức phí mới sẽ được áp dụng từ ngày 17 tháng 10.
Công an tp Hcm sẽ là đơn vị thu lệ phí và 100% số tiền thu được sẽ nộp vào ngân sách.